Thưa quý vị, sau một chuỗi ngày nắng nóng đỉnh điểm thì điều mà chúng ta mong đợi đã đến.
Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa ở nhiều nơi.
Từ ngày hôm nay thì thời tiết sẽ dịu mát hơn với mức nhiệt từ 31 cho tới 34 độ C.
Ban ngày trời nhiều mây và dự báo là mưa rông bất chợt sẽ xuất hiện về chiều.
Vâng, và mưa sau những ngày nắng nóng gay gắt sẽ đem lại cảm giác dễ chịu.
Nhưng lại tiềm ẩn cảnh báo nguy hiểm như sấm sét và gió giật mạnh.
Còn tại Trung Bộ và Nam Bộ thì hôm nay thời tiết chưa có sự biến chuyển.
Đáng chú ý ở Trung Bộ thì vẫn tiếp tục nắng nóng.
Một số nơi như là Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi mức độ trên 39 độ.
Hiện tại thì chúng ta vẫn đang thực hiện hạn chế đi lại.
Dừng rất nhiều hoạt động để tăng cường hiệu quả phòng chống dịch covid mười chín.
Ở nhà nhiều, thời gian đi chợ lại giảm.
Khiến cho đôi lúc mà chúng ta ăn uống qua loa hơn.
Nhưng quý vị hãy lưu ý là ngay lúc này chúng ta cần phải ăn uống thật đủ chất.
Để đảm bảo một cơ thể cũng như là một tinh thần khỏe mạnh quý vị nhé.